Hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11 đã khai mạc tại thủ đô Abu Dhabi của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất với sự tham dự của 50 nữ chủ tịch Quốc hội trên thế giới.
Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam tham dự hội nghị.
Tham dự hội nghị lần này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân một lần nữa tiếp tục thể hiện chính sách tích cực, chủ động hội nhập quốc tế, phát huy vai trò và vị thế của Việt Nam và Quốc hội Việt Nam trên các diễn đàn nghị viện khu vực và thế giới, đồng thời khẳng định chính sách bình đẳng giới của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Quốc gia, tức Quốc hội các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, tiến sĩ A An Kaibaisi đánh giá Hiệp định Paris mới được ký kết.
Cho thấy toàn cầu hóa đang là tâm điểm của các chương trình nghị sự. Bởi vậy, các nữ chủ tịch hội trên thế giới cần hợp tác để ứng phó với thách thức toàn cầu chung.
Nữ Chủ tịch Quốc hội UAE cho rằng cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ, sự phát triển của kinh tế cho thấy một tương lai mới đang được định hình.
Trong đó, thế giới đang phải đối mặt với những thách thức mới, những thách thức không chỉ đến trong lĩnh vực kinh tế, chính trị mà còn trong các lĩnh vực khác nữa.
Câu hỏi đặt ra là chúng ta sẽ làm gì? Tương lai sẽ định hình chúng ta hay chúng ta sẽ định hình tương lai? Chủ tịch Quốc hội UAE nhấn mạnh, các nữ chủ tịch Quốc hội đóng vai trò rất quan trọng trong định hình tương lai ở quốc gia của họ, cũng như trong việc bảo vệ lợi ích của người dân và các thế hệ tương lai. Phụ nữ hiện đang là trung tâm của
tương lai sẽ định hình tương lai
Thể hiện rất rõ niềm tin có thể đạt được những tầm nhìn mà chúng ta đã cùng nhau xây dựng. Được tổ chức lần đầu vào năm 2005, đến nay, Hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội trên thế giới đã có bước phát triển vượt bậc.
Khi hội nghị thượng đỉnh lần thứ nhất chỉ có 19 người đại diện cho lãnh đạo quốc hội trên thế giới.
Thì đến hội nghị năm 2016 này đã có tới 52 nhà lãnh đạo quốc hội trên thế giới tham gia.
Tại phiên khai mạc, các đại biểu đã nghe thông điệp của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon gửi tới hội nghị.
Phát biểu của Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Nội vụ UAE, Hoàng thân Sheikh Saif bin Zayed Al Nahyan, Đại giáo trưởng Hồi giáo Al Azhar nêu bật.
Vai trò của phụ nữ trong các cơ quan dân cử trên thế giới đối với việc bảo vệ lợi ích, nâng cao đời sống người dân.
Đánh giá phụ nữ là những nhân tố quan trọng để thúc đẩy sự công bằng và đưa ra những chính sách, luật pháp để đạt được những mục tiêu phát triển bền vững.